Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến thăm chúc Tết trưởng lão Hòa thượng Thích Phổ Tuệ, Pháp chủ Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cùng các chức sắc lãnh đạo Hội đồng chứng minh, Hội đồng trị sự giáo hội.
Tại chùa Viên Minh, xã Quang Lãng, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Năm 2017 là năm trưởng lão Hòa thượng Thích Phổ Tuệ 101 tuổi.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Chúc mừng Pháp chủ luôn mạnh khỏe, đón xuân an lạc, tiếp tục dẫn dắt Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Hoàn thành tốt các mặt Phật sự trong năm 2017, sống tốt đời đẹp đạo.
Góp phần vào công cuộc phát triển của đất nước.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định, trong những năm qua, dưới sự quan tâm hướng dẫn.
Chỉ đạo của Pháp chủ, Giáo hội Phật giáo Việt Nam luôn là thành viên tích cực của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trưởng lão Hòa thượng Thích Phổ Tuệ cảm ơn sự quan tâm của Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Gửi lời chúc Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam một năm mới an khang, thịnh vượng.